Đề xuất giảm thuế thu nhập doanh nghiệp xuống 15-17% cho doanh nghiệp nhỏ và vừa, thay cho mức 20% hiện nay của Bộ Tài chính, được đánh giá tích cực.
Điều này sẽ giúp cho các doanh nghiệp tích tụ vốn, phát triển kinh doanh, là tiền đề để khối này chuyển đổi thành doanh nghiệp có quy mô lớn hơn.
Chủ doanh nghiệp chuyên cung cấp các thiết bị bể bơi này tỏ ra rất vui mừng trước đề xuất giảm thuế thu nhập doanh nghiệp được Bộ Tài chính đưa ra.
Bởi theo ông, đây là động thái tích cực cho thấy sự quan tâm của chính phủ.
Hỗ trợ doanh nghiệp giảm chi phí và có thêm nguồn vốn quay vòng.
Tôi nghĩ là nếu mà giảm cái này thì sẽ tạo lại cho doanh nghiệp một cái cơ hội lớn hơn, giảm cái sức ép và giảm cái nó mang lại cái lợi nhuận.
Đáng ra phải nộp cho nhà nước thì doanh nghiệp thì tái sản xuất, sử dụng cái tài chính đó để tái sản xuất.
Tại dự thảo tờ trình Chính phủ về việc xây dựng dự án nghị quyết của Quốc hội về một số chính sách thuế thu nhập doanh nghiệp hỗ trợ.
Phát triển doanh nghiệp nhỏ và vừa, Bộ Tài chính đã đề xuất giảm thuế suất thuế thu nhập doanh nghiệp cho doanh nghiệp nhỏ và vừa thay cho mức 20% như hiện nay.
Cụ thể, doanh nghiệp nhỏ sẽ được áp dụng thuế 17%, còn doanh nghiệp siêu nhỏ áp dụng thuế suất 15%. Đề xuất này được các chuyên gia đánh giá cao.
Chủ trương là giảm cái thuế thu nhập doanh nghiệp của doanh nghiệp nhỏ và vừa để chúng ta nuôi dưỡng cái nguồn thu để các cái doanh nghiệp này đảm bảo là có.
Đủ cái cân đối để thực hiện cái chính sách an sinh xã hội như là đóng bảo hiểm y tế, đóng bảo hiểm thất nghiệp, đóng các cái chi phí công đoàn và chi phí khác của người lao động.
Trong cái bối cảnh mà cạnh tranh quốc tế nó đang càng ngày càng khốc liệt như này.
Dù vẫn có một số ý kiến tỏ ra e ngại việc giảm thuế có thể khiến một nhóm đối tượng doanh nghiệp không muốn phát triển lớn.
Nhưng theo các chuyên gia thì đề xuất này vẫn là một chính sách tích cực, thiết thực, hỗ trợ cho doanh nghiệp.
Đối với người kinh doanh thì mục tiêu tối thượng của họ là lợi nhuận, và không phải là vì cứ được ưu đãi thuế rồi tôi bé này tôi được ưu đãi thuế.
Bé để tôi được ưu đãi thuế nhưng mà tôi không mang lại được lợi nhuận cao hơn.
Nếu tôi tăng quy mô, tôi nộp thuế nhiều hơn nhưng tôi lại mang lại lợi nhuận lớn hơn sau khi đã nộp thuế thì tôi cũng phải lớn chứ.
Và chúng ta biết rằng cái ông phải lớn thì ông mới làm được những dự án lớn, dự án lớn mới mang lại được nhiều tiền.
Khối kinh tế tư nhân đã tạo ra khoảng.
1,2 triệu việc làm, đóng góp hơn 40% GDP mỗi năm và được xác định là động lực tăng trưởng, là xương sống của nền kinh tế.
Do đó, để đảm bảo mục tiêu tiếp tục thúc đẩy doanh nghiệp nhỏ và vừa phát triển, nâng cao năng lực cạnh tranh thì đề xuất giảm thuế thu nhập doanh nghiệp là phù hợp và cần thiết.